Tại buổi tiếp đại sứ du lịch Việt Nam nhiệm kỳ 2018-2021, ông John Norman, người Australia, vừa được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch trao quyết định bổ nhiệm đại sứ du lịch vào trưa ngày 31 tháng 10.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết, Việt Nam đặt mục tiêu tăng trưởng khách du lịch 30% một năm, đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Do đó, Thủ tướng mong muốn ông Jörn Norman có nhiều ý kiến tâm huyết giúp ngành du lịch Việt Nam phát triển, thúc đẩy thu hút du khách quốc tế.
Ông John Norman cho biết đây là ngày đáng nhớ đối với ông khi trở thành đại sứ du lịch của Việt Nam.
Ông cho biết sẽ nỗ lực đưa ra những ý kiến giúp ngành du lịch Việt Nam phát triển hơn nữa, không chỉ dừng lại ở việc quảng bá các hình ảnh, điểm đến hấp dẫn của Việt Nam.
Ông John Norman mong muốn là cầu nối thúc đẩy các doanh nghiệp trong lĩnh vực du lịch đầu tư vào Việt Nam.